Còn tại Đồng Tháp, lực lượng công an tỉnh vừa phát hiện tại lò giết mổ gia súc tập trung tại huyện Cao Lãnh.
Có một số chủ hộ đưa heo vào lò giết mổ trong tình trạng bụng căng tròn, heo lừ đừ, có dấu hiệu bơm nước để bán ra thị trường.
Trước đó vào tối ngày 15 tháng 12, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh.
Phối hợp với Công an huyện Cao Lãnh, cảnh sát 113 tỉnh tiến hành kiểm tra cơ sở phát hiện.
Con heo chết trước khi giết mổ, 162 con có dấu hiệu bất thường nghi vấn do bơm nước.
Sau đó chết thêm 30 con trước khi giết mổ.
Lực lượng công an đã lập biên bản bàn giao cho Chi cục Thú y tỉnh tiến hành làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.